Đoàn công tác do giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh Lai Châu.
Thời gian qua, thực hiện chủ trương tinh giảm biên chế, toàn tỉnh Lai Châu đã giảm được 38 tổ chức với 26 người. Tổ chức bộ máy trong hệ thống chính trị từ tỉnh đến cơ sở được củng cố, kiện toàn, chất lượng đội ngũ cán bộ nâng lên, từng bước đáp ứng yêu cầu và nhiệm vụ.
Phát biểu tại buổi làm việc, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, đánh giá cao sự nỗ lực của tỉnh Lai Châu trong thời gian qua, đồng thời nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm như việc lựa chọn hướng đi bền vững cho vùng nông nghiệp, giải quyết bài toán thị trường cho các vùng kinh tế trọng điểm, sắp xếp bộ máy tinh gọn, biên chế đúng quy trình, phù hợp với địa phương, yêu cầu cập nhật kiến thức, bồi dưỡng cho cán bộ chủ chốt, lãnh đạo, quản lý.
Đối với cán bộ trẻ, ưu tiên đào tạo vừa học vừa làm, chú trọng đào tạo cán bộ chuyên môn sâu.